Liên quan đến vụ chìm tàu cá trên vùng biển giữa Ninh Thuận và Bình Thuận xảy ra vào tối ngày 2 tháng 7.
Đến trưa ngày hôm nay mùng 3 tháng 7, cơ quan chức năng tỉnh Ninh Thuận vẫn khẩn trương phối hợp.
Cùng với tàu cá của ngư dân tìm kiếm một nạn nhân còn mất tích.
Khoảng 19 h ngày hai tháng 7, tàu cá NT 90167 TS công suất 250 CV cùng 10 thuyền viên khi đang khai thác.
Trên vùng biển Hòn Cau, tỉnh Bình Thuận thì gặp tố lốc bất ngờ và bị sóng lớn đánh chìm.
Tàu cá Khánh Hòa KH 92754 TS đang hoạt động gần đó đã phát hiện và kịp thời ứng cứu, vớt được 5 thuyền viên.
Thuyền viên khác đã không kịp bơi thoát ra ngoài.
Đến trưa ngày 3 tháng 7, lực lượng tìm kiếm cứu nạn trên biển của tỉnh Ninh Thuận.
Cùng các ngư dân trong khu vực đã tìm thấy và đưa được thi thể nạn nhân về bờ.
Bàn giao cho chính quyền địa phương và gia đình lo hậu sự.

Đi bỏ lại hai đứa con còn nhỏ.
Sau khi xảy ra sự cố, lãnh đạo chính quyền địa phương đã tổ chức thăm hỏi.
Động viên và hỗ trợ cho gia đình các nạn nhân.
Hiện lực lượng chức năng tỉnh Ninh Thuận vẫn đang nỗ lực phối hợp cùng tàu cá của ngư dân.
Khẩn trương tìm kiếm thuyền viên Cao Tấn Thành còn đang mất tích.